Đây sẽ là một thông tin vui đối với những khán giả yêu nghệ thuật.
Tác phẩm Số đỏ của nhà văn Vũ Trọng Phụng sẽ được lên sóng màn ảnh rộng.
Tác phẩm xoay quanh cuộc đời của anh chàng Xuân Tóc Đỏ từng nhiều lần được dựng thành kịch.
Chuyển thể thành phim truyền hình.
Nhưng đây là lần đầu tiên tác phẩm được lên màn ảnh rộng.
Phim do đạo diễn Phan Gia Nhật Linh giản dựng với phong cách châm biếm trào lộng bám sát nguyên tác văn học.
Nhà làm phim cho biết đây vốn là thể loại anh yêu thích trong điện ảnh.
Nhưng lại là dòng phim còn khan hiếm trên màn ảnh Việt.
Anh mong muốn thử thách bản thân khi tái hiện đời sống Việt Nam thập niên 1930 theo sắc thái riêng.
Phía gia đình cố nhà văn Vũ Trọng Phụng bày tỏ sự phấn khởi khi nhận được lời đề nghị.
Về việc chuyển thể Số đỏ thành phim điện ảnh.
Điều này có ý nghĩa lớn đối với họ bởi nó cho thấy sức sống mãnh liệt của tác phẩm qua nhiều thập kỷ.
Trong dự án điện ảnh mới, các nhân vật kinh điển là Xuân Tóc Đỏ, Cô Tuyết, Bà Phó Đoan.
Trong tác phẩm Số đỏ của nhà văn Vũ Trọng Phụng sẽ được tái hiện trong một phim chiếu rạp năm 2000.